Làm cho gần 80.000 lao động. Từ đầu năm đến nay, khi dịch bệnh COVID-19 ngày càng có những diễn biến khó lường, các doanh nghiệp trên địa bàn đã thực hiện nhiều giải pháp nhằm bảo đảm an toàn để người lao động yên tâm sản xuất.
Như tại công ty trách nhiệm hữu hạn Dawa Việt Nam, doanh nghiệp này đã chủ động kiểm tra nhiệt độ cho người lao động trước khi vào làm việc để phòng ngừa các nguy cơ xâm nhập lây nhiễm do virus COVID-19 gây ra.
Trong quá trình làm việc, nếu như họ có những triệu chứng gì về mặt khó thở hay là bị sốt.
Thì yêu cầu phải liên hệ với phòng y tế của công ty ngay.
Đối với các cái người lao động nước ngoài đến từ một số các lãnh thổ thì họ đều có những cái kiểm tra trước khi vào Việt Nam.
Khi vào Việt Nam thì họ cũng có những chính sách là tự cách ly bao gồm là tự cách ly tại cơ quan xí nghiệp, tại nơi ở. Đấy.
Và nếu mà có dấu hiệu nào thì chúng tôi cũng hướng dẫn họ báo cáo ngay với các cơ quan y tế gần nhất.
Hiện tại, thành phố Đà Nẵng có 130 doanh nghiệp vốn đầu tư nước ngoài hoạt động trong các khu công nghiệp.
Trước tình hình dịch bệnh, để không gây ảnh hưởng đến sản xuất.
Nhiều doanh nghiệp đã chủ động tìm kiếm đối tác, thị trường mới, thay thế cho các thị trường bị ảnh hưởng do dịch bệnh.
Sau thời gian ngắn thiếu hụt nguồn thịt, công ty cổ phần Chef Meat Việt Nam đã chủ động nhập khẩu thịt từ các nước châu Âu, Mỹ, Australia.
Cơ bản cho đến nay, các đơn vị đã ổn định nguồn hàng, tập trung vào việc gia tăng sản lượng, chất lượng của sản phẩm.
Chúng tôi đang nhập khẩu hoàn toàn lượng thịt từ nước ngoài.
Chúng tôi bảo đảm đơn đặt hàng cho đối tác và công việc thường xuyên cho người lao động.
Tại Hà Nội, nhiều doanh nghiệp đã có những thông báo với nội dung khuyến cáo nhân viên về sự nguy hiểm và cách phòng chống dịch bệnh.
Dù rất bất tiện, song chị Nguyễn Thu Hà cho biết chị và đồng nghiệp luôn đeo khẩu trang trong lúc làm việc hay giao tiếp với mọi người.
Nhằm ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh covid mười chín.
Khẩu trang thì tôi sẽ đeo thường xuyên.
Cảm thấy là nó khá là bất tiện trong quá trình làm việc ấy.
Mà làm việc thì mình cần phải thoải mái, nhà lại đeo khẩu trang thế này.
Nhưng mà tình hình dịch bệnh này thì tôi nghĩ là nên.
Thường xuyên là vệ sinh tay và bằng dùng xà phòng để hạn chế tới mức tối đa sự lây nhiễm.
Song bên cạnh đấy thì bên dự án luôn có những cái phương án để có thể sẵn sàng mọi người có thể làm việc ở nhà mà vẫn đảm bảo được tiến độ.
Bên cạnh tuyên truyền cho công nhân.
Khi đến công ty như đeo khẩu trang, rửa tay thường xuyên, tránh các hoạt động đầu xuân tập trung đông người.
Tại nhiều doanh nghiệp, ban lãnh đạo cũng đã có kế hoạch cho nhân viên làm việc tại nhà trong trường hợp COVID-19 tiếp tục lan rộng.
Tôi cũng có cái sự gọi là chuẩn bị.
Thứ nhất là tất cả các cán bộ nhân viên thì chúng ta phòng bệnh thì hơn chữa bệnh, các cụ đã nói rồi.
Tất cả các bạn đi làm thì đều đeo khẩu trang để giao tiếp.
Chúng ta phòng còn hơn chống.
Vì từ trước đến giờ chúng ta thấy là Việt Nam là một trong những.
Đất nước mà có các cái chiến dịch phòng dịch và khoanh vùng dịch nó rất là nhanh và rất là đoàn kết.
Thì mọi người cũng đều ý thức được.
Thì tôi hy vọng là qua đây thì mong muốn tất cả mọi người chúng ta đều có ý thức tự mình phòng tránh cái bệnh này.
Và cũng tự mình truyền tải với những người xung quanh là cái sự nguy hiểm của dịch bệnh.
Để cho cái việc khống chế dịch bệnh ở Việt Nam sẽ nhanh hơn.
Và nó có làm cho cái cuộc sống của mọi người không bị xáo trộn nhiều.
Hà Nội là địa phương có số lượng doanh nghiệp và công nhân rất lớn.
Công tác tuyên truyền về các biện pháp nhận diện, phòng chống và ngăn ngừa dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp covid mười chín.
Đang được chính quyền địa phương và các doanh nghiệp đẩy mạnh thực hiện.
Công ty Asti Electronics thuộc khu công nghiệp Quang Minh, thị trấn Mê Linh có hơn 1.300 lao động.
Trong đó lao động nữ chiếm số lượng lớn.
Công đoàn công ty đã niêm yết hướng dẫn phòng chống dịch của ngành y tế tại bảng tin để tuyên truyền.
Tại khu vực sảnh, công ty đã bố trí dung dịch rửa tay để khách hàng đối tác đến làm việc thực hiện sát khuẩn nhằm hạn chế sự lây lan.
Chính vì vậy, công nhân công ty yên tâm khi đến công ty làm việc.
Chúng tôi luôn có chính sách chăm lo đời sống, sức khỏe để giữ chân người lao động.
Còn tại công ty trách nhiệm hữu hạn Yamamoto Việt Nam thuộc khu công nghiệp Nội Bài, huyện Sóc Sơn.
Đã sử dụng máy đo thân nhiệt để kiểm tra sàng lọc nhiệt độ cơ thể đối với những người vào công ty.
Nhằm ngăn chặn và phòng ngừa các nguy cơ xâm nhập lây nhiễm dịch bệnh.
Công ty đã gửi văn bản cảnh báo về virus COVID-19 qua thư điện tử, tin nhắn của toàn thể công nhân viên.
Và các thông báo dán tại cổng ra vào, phòng, ban, khu xưởng sản xuất để mỗi người đều có thể chủ động phòng tránh.
Hàng ngày, tại buổi họp đầu giờ, anh chị em công nhân được thông tin, trang bị kiến thức về bệnh.
Dấu hiệu, cách phòng chống và cách xử lý trong trường hợp bị nghi lây nhiễm virus covid mười chín.
Đối với những người có biểu hiện sốt, khó thở hay ho sẽ được kiểm tra theo dõi và thông báo tới các cơ quan chức năng.

Do phòng chống lây nhiễm dịch COVID-19, một số công ty phải cho nhân viên nghỉ việc.
Trong trường hợp này, có phải trả lương cho người lao động hay không? Nếu có thì tiền lương trả cho người lao động được xác định như thế nào?
Theo Điều 98 Bộ Luật Lao động năm 2012 quy định về tiền lương ngừng việc như sau.
Trường hợp phải ngừng việc, người lao động được trả lương như sau.
Nếu do lỗi của người sử dụng lao động thì người lao động được trả đủ tiền lương.
Nếu do lỗi của người lao động thì người đó không được trả lương.
Những người lao động khác trong cùng đơn vị phải ngừng việc được trả lương theo mức do hai bên thỏa thuận.
Nhưng không được thấp hơn mức lương tối thiểu vùng do chính phủ quy định.
Nếu vì sự cố về điện nước mà không phải lỗi của người sử dụng lao động, người lao động.
Hoặc vì các nguyên nhân khách quan khác như thiên tai, hỏa hoạn, dịch bệnh nguy hiểm.
Di rời địa điểm hoạt động theo yêu cầu của cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Hoặc vì lý do kinh tế thì tiền lương ngừng việc do hai bên thỏa thuận.
Nhưng không được thấp hơn mức lương tối thiểu vùng do chính phủ quy định.
Khoảng 1 điều 26 Nghị định 05 của Chính phủ quy định chi tiết và hướng dẫn thi hành một số nội dung.
Của Bộ luật Lao động quy định về tiền lương làm căn cứ để trả lương cho người lao động.
Trong thời gian ngừng việc, nghỉ hàng năm, nghỉ lễ Tết, nghỉ việc riêng có hưởng lương.
Tạm ứng tiền lương và khấu trừ tiền lương như sau.
Tiền lương làm căn cứ để trả cho người lao động trong thời gian ngừng việc.
Tại khoản 1 điều 98 của Bộ luật Lao động là tiền lương ghi trong hợp đồng lao động.
Khi người lao động phải ngừng việc và được tính tương ứng với các hình.
Thức trả lương theo thời gian quy định của nghị định này.
Như vậy, công ty vẫn phải trả lương cho người lao động theo quy định pháp luật đã trích dẫn như trên.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho hay có 5 trường hợp pháp luật cho phép người lao động.
Nghỉ hưu trước tuổi mà không bị giảm trừ.
Cụ thể: 1. Cán bộ công chức viên chức thuộc diện tinh giản biên chế.
Đủ 50 đến 55 tuổi đối với nam, đủ 45 đến 50 tuổi đối với nữ.
Có 20 năm đóng bảo hiểm xã hội trở lên, mà trong đó có đủ 15 năm làm nghề.
Hoặc công việc nặng nhọc, độc hại, nguy hiểm thuộc danh mục do Bộ Lao động Thương binh Xã hội.
Bộ Y tế ban hành, hoặc có đủ 15 năm làm việc tại nơi có phụ cấp, khu vực hệ số 07 trở lên.
Người lao động tuổi từ 50 đến 55 tuổi và có đủ 20 năm đóng bảo hiểm xã hội trở lên.
Mà trong đó có đủ 15 năm làm công việc khai thác than trong hầm lò.
Người bị nhiễm HIV/AIDS do tai nạn rủi ro nghề nghiệp.
Lao động nam từ 55 đến 60 tuổi, nữ từ 50 đến 55 tuổi và có đủ 15 năm làm nghề.
Hoặc công việc nặng nhọc, độc hại, nguy hiểm hoặc đặc biệt nặng nhọc, độc hại, nguy hiểm thuộc danh mục do Bộ Lao động Thương binh Xã hội.
Bộ Y tế ban hành hoặc có đủ 15 năm làm việc ở nơi có phụ cấp thuộc khu vực hệ số 07 trở lên.
Cán bộ công chức viên chức thuộc diện tinh giản biên chế đủ 55 đến 60.

Cục Quản lý Lao động ngoài nước thuộc Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa thống kê về số lượng.
Lao động ra nước ngoài làm việc trong tháng 1 năm 2000.
Theo thống kê, tổng số lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài trong tháng đầu năm nay là trên 9.000 lao động.
Theo đánh giá của các doanh nghiệp xuất khẩu lao động, diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19.
Sẽ có ảnh hưởng đến công tác xuất khẩu lao động.
Trong đó hai thị trường chủ lực là Nhật Bản và Hàn Quốc đang bùng phát dịch bệnh.
Hiện Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã ra thông báo tạm dừng đưa lao động sang các quốc gia vùng lãnh thổ có dịch COVID-19.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đang dự thảo thông tư quy định về thời giờ làm việc.
Thời giờ nghỉ ngơi đối với người lao động làm công việc sản xuất có tính thời vụ.
Và công việc gia công hàng theo đơn đặt hàng.
Theo dự thảo, tổng số giờ làm việc tiêu chuẩn và số giờ làm thêm trong một ngày không quá 12 giờ.
Riêng đối với người lao động làm các nghề, công việc đặc biệt nặng nhọc, độc hại, nguy hiểm không quá 9 giờ.
Giới hạn giờ làm việc tiêu chuẩn và giờ làm thêm theo tuần, theo tháng được đề xuất như sau.
Tổng số giờ làm việc tiêu chuẩn và số giờ làm thêm trong một tuần không quá 72 giờ.
Riêng đối với người lao động làm các nghề, công việc đặc biệt nặng nhọc, độc hại, nguy hiểm, không quá 54 giờ.
Tổng số giờ làm thêm trong một tháng không quá 40 giờ.
Riêng đối với người lao động làm các nghề công việc đặc biệt nặng nhọc, độc hại nguy hiểm, không quá 30 giờ.
Tổng số giờ làm thêm trong một năm đối với mỗi người lao động không quá 300 giờ.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Lao động và Xã hội tuần này của truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.